Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều ngày 16 tháng 12, bão Rai tiếp tục mạnh thêm.
Trở thành một cơn siêu bão với sức gió mạnh nhất đạt cấp 16, giật trên cấp 17.
Lúc 13 giờ chiều ngày 16 tháng 12, bão Rai đang ngay ở trên bờ biển miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, 185 đến 200 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km, cường độ suy yếu dần.
Đến 13 giờ ngày 17 tháng 12, bão ngay trên khu vực phía bắc đảo Palawan, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, tức 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và đi vào Biển Đông.
đến mười ba h ngày mười tám tháng mười hai
Tháng 12, bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, từ đêm nay có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Từ gần sáng và ngày mai, ở vùng biển phía đông, khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh.
Dần lên cấp 8, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, mười.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa là cấp 4.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 13 h ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở cách bờ biển Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Trong 72 đến 96 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Cường độ có xu hướng giảm dần.
Để chủ động ứng phó với bão, hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Trưa ngày 16 tháng 12, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tiếp tục có công điện yêu cầu các bộ.
Ban ngành và tỉnh thành phố ven biển thông báo kiểm đếm, hướng dẫn tàu thuyền di chuyển phòng tránh.
Hoặc về nơi tránh trú an toàn, tạo điều kiện cho tàu cá và ngư dân các địa phương khác vào tránh trú.
Kiểm tra, hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại khu neo đậu, sẵn sàng triển khai công tác đảm bảo an toàn.
Về người và tài sản trên các đảo và lồng bè nuôi trồng thủy hải sản trên biển và ven biển.
Đối với đất liền, hải đảo cần ra soát, sẵn sàng triển khai phương án ứng phó với bão, mưa lũ.
Sạt lở phù hợp với điều kiện cụ thể tại địa phương, nhất là phương án di rời sơ tán dân để đảm bảo an toàn.
Đồng thời phòng chống dịch covid mười chín, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị.
Nhu yếu phẩm theo phương châm bốn tại chỗ để ứng phó với bão mạnh, ngập lụt.
Các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long nắm bắt và có kế hoạch, phương án đảm bảo an toàn.
Cho người dân tại khu vực nhà yếu, phương án quản lý, số liệu tàu thuyền.
Neo đậu tránh bão tại các khu vực cửa sông, lạch, có phương án đảm bảo an toàn cho những tuyến đê biển sung yếu.
Để sẵn sàng ứng phó trong tình huống bão đổi hướng.
Theo VTV News, tính đến sáng nay, thế giới ghi nhận hơn 272 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó có 5,34 triệu trường hợp tử vong.
Tại Đông Nam Á, Lào ghi nhận 1.245 ca mắc mới tại 18 tỉnh, thành phố và 6 ca tử vong.
Thủ đô Viêng Chăn tiếp tục đứng đầu cả nước khi ghi nhận số ca cộng đồng ở mức cao.
Với 616 ca trong một ngày tại 9 quận.
Đến nay, tổng số ca COVID-19 tại Lào là 93.061 ca, trong đó có 256 người tử vong.
Chính phủ Lào yêu cầu khẩn trương lập kế hoạch phân bổ và tiêm vaccine cho các nhóm đối tượng.
Trong đó chú trọng đến nhóm người cao tuổi.
Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen kêu gọi thận trọng duy trì các biện pháp phòng COVID-19.
Sau khi nước này phát hiện ca lây nhiễm biến thể Omicron lần đầu tiên vào tối ngày 14 tháng 12.
Theo đó, cơ quan chức năng và người dân Campuchia cần tuân thủ chặt các nguyên tắc ba phòng, ba tránh.
Campuchia sẽ không áp dụng bất cứ biện pháp phong tỏa nào và sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm tăng cường.
Cho thanh thiếu niên từ 12 đến 17 tuổi trong tháng 1 năm 2021.
Cục Dịch vụ Y tế của Thái Lan kêu gọi người dân của nước này tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Do lo ngại khả năng gia tăng các ca nhiễm biến thể Omicron sau kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và đón năm mới.
Thái Lan hiện đã xác nhận 11 ca nhiễm biến thể Omicron. Tất.
Những người đến từ nước ngoài. Thái Lan ghi nhận 3.370 ca mắc mới và 29 ca tử vong.
Nâng tổng số ca nhiễm từ đầu dịch đến nay là 2.178.279 ca, trong đó có 21.260 ca tử vong.
Tại Trung Quốc, trong đợt bùng phát dịch mới nhất, hiện thành phố Thiệu Hưng, tỉnh Chiết Giang.
Từ ngày 7 tháng 12 đến ngày 14 tháng 12 đã ghi nhận 171 ca mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Và một ca không có triệu chứng.
Giới chức sở tại đã truy vết được 9.400.
Trường hợp tiếp xúc gần là F1 và 10.254 trường hợp là F2.
Tất cả những trường hợp này đều đã được cách ly nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Hàn Quốc ngày 15 tháng 12 ghi nhận số ca mắc mới là 7.850 ca và số ca nguy kịch là 969 ca.
Cao chưa từng thấy kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Số ca mắc mới tại Hàn Quốc giao động trong khoảng 4.000 đến 7.000 ca kể từ đầu tháng 12.
Sau khi nước này bắt đầu nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội từ ngày 1 tháng 11.
Ngoài ra, với thêm 70 ca không qua khỏi, tổng số ca tử vong tại Hàn Quốc hiện tăng lên 4.450.
Ca trong tổng 536.495 ca mắc.
Hàn Quốc ghi nhận thêm 9 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Nâng tổng số ca mắc biến thể này tại Hàn Quốc là 128 ca.
Chính phủ Nhật Bản sẽ triển khai cấp chứng nhận tiêm vaccine phòng COVID-19 từ ngày 20 tháng 12.
Có hai loại chứng nhận, một loại sử dụng trong nước và một loại sử dụng ở nước ngoài.
Chứng nhận này sẽ bao gồm những thông tin là tên.
Ngày tháng năm sinh của người được cấp chứng nhận, loại vaccine đã tiêm và ngày tiêm.
Các chứng nhận tiêm chủng chủ yếu được sử dụng để làm thủ tục xuất nhập cảnh trong nước và ngoài nước.
Hoặc khi tham gia các sự kiện, đến nhà hàng, quán bar trong trường hợp ban bố tình trạng khẩn cấp.
Australia đã mở cửa biên giới đối với người lao động nhập cư có tay nghề cao.
Và sinh viên nước ngoài đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín sau gần 2 năm áp dụng lệnh cấm nhập cảnh.
Kế hoạch mở cửa biên giới trở lại nói trên của Australia đã bị hoãn 2 tuần.
Sau khi giới chức y tế nước này cho rằng cần thời gian để tìm hiểu thêm về biến thể Omicron.
Australia cũng đã bãi bỏ lệnh cấm nhập cảnh đối với người đến từ 8 quốc gia miền Nam châu Phi.
Sau khi nhận thấy lệnh cấm không còn cần thiết do biến thể Omicron đã được phát hiện tại hàng chục quốc gia trên thế giới.
Đến nay, Australia đã ghi nhận tổng cộng 235.500 ca mắc.
Trong đó có 2.117 ca tử vong.
WHO thông báo trong tuần qua, số ca mắc mới COVID-19 tại châu Phi tăng ở mức cao nhất trong năm nay.
Ở mức 83%, trong khi số ca tử vong vẫn ở mức thấp.
Số ca mắc mới COVID-19 tại châu Phi đang tăng gấp đôi sau mỗi 5 ngày.
Khung thời gian ngắn nhất được báo cáo trong năm nay.
Số ca mắc mới gia tăng đột biến chủ yếu là do sự lây lan của biến thể Delta và Omicron.
Theo WHO, tính đến ngày 13 tháng 12.
Chỉ có 20 quốc gia châu Phi đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho ít nhất 10% dân số.
Với tốc độ tiêm chủng hiện nay, ước tính phải đến tháng 5 năm 2021.
Châu Phi mới có tỷ lệ đạt bao phủ tiêm chủng vaccine 40%.
Và đạt tỷ lệ tiêm chủng 70% dân số vào tháng 8 năm 2021.
Tại châu Âu, giới chức y tế liên bang và các vùng của Đức đã nhất trí miễn yêu cầu xét nghiệm.
Trước khi vào các cơ sở giải trí đối với những người đã tiêm mũi tăng cường.
Quyết định trên được cho là nhằm khuyến khích người dân tiêm liều tăng cường.
Và làm giảm tải công tác xét nghiệm.
Tuy nhiên, nhà chức trách sẽ vẫn yêu cầu phải có xét nghiệm âm tính mới được vào các bệnh viện.
Và nhà dưỡng lão nhằm bảo vệ những người dễ bị tổn thương.
Khoảng 69,9% dân số Đức đã tiêm hai mũi vaccine ngừa COVID-19 và 23,8% đã tiêm mũi tăng cường.
Pháp bắt đầu áp đặt các quy định mới nhằm siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có việc bắt buộc những người trên 65 tuổi phải tiêm liều vaccine tăng cường.
Nếu không muốn thẻ y tế của họ bị mất hiệu lực.
Thẻ này thực chất là một mã QR được cài trên thiết bị di động.
Trong đó thể hiện các dữ liệu cho thấy chủ nhân của chúng đã được tiêm chủng đầy đủ hay chưa.
Có mắc covid mười chín thời gian gần đây hoặc kết quả xét nghiệm ra sao với virus sars cov hai.
Hiện Pháp, một trong những quốc gia có biện pháp phòng chống dịch mạnh mẽ nhất châu Âu.
Đã thực hiện gần 16 triệu mũi tiêm tăng cường.
Và tự tin sẽ đạt mục tiêu 20 triệu mũi tiêm tăng cường vaccine trước lễ Giáng sinh sắp tới.
Italy đã siết chặt quy định nhập cảnh đối với du khách từ các nước thuộc EU.
Theo đó, yêu cầu xét nghiệm COVID-19 đối với tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Và yêu cầu cách ly 5 ngày đối với những người chưa tiêm chủng.
Trước đó, các du khách từ EU tới Italy phải xuất trình bằng chứng đã tiêm phòng.
Giấy chứng nhận âm tính hoặc đã hồi phục sau khi mắc covid mười chín thời gian gần đây.
Các quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 16 tháng 12 đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Theo số liệu của Đại học Johns Hopkins.
Mỹ đã chạm dấu mốc buồn khi số ca tử vong tại nước này đã vượt ngưỡng 800.000 ca.
Tính đến 18 h 22 phút ngày 18 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tức 6 giờ 22 phút sáng ngày 15 tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn nước Mỹ đã vượt 50,2 triệu ca.
Trong khi số ca tử vong là 800.200.
Hiện Mỹ vẫn là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch COVID-19.
Với số ca mắc và tử vong cao nhất thế giới, lần lượt chiếm hơn 18% và 15.
Trong tổng số ca mắc và ca tử vong trên toàn cầu.
Ít nhất 31 bang tại Mỹ đã.
Ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron kể từ khi ca đầu tiên được phát hiện.
Tại bang California hôm ngày 1 tháng.